Chúng tôi rất là hoan nghênh các bạn.
Đã có mặt rất sớm.
Nhiều quỹ có mặt từ rất sớm.
Và 3-4 năm gần đây thì số quỹ tăng lên.
Và sự có mặt của các bạn là không thể thiếu.
Và tôi cũng xin hôm nay.
Thì ít bạn nói.
Nhưng mà tôi biết các bạn cũng đứng trước những sức ép rất lớn.
Bây giờ các quỹ VC.
Ở bên dưới.
Thì các.
Crowding fund.
Các nhà đầu tư thiên thần.
Ở bên trên.
Thì các nhà đầu tư gọi là gián tiếp.
Mua bán cổ phần doanh nghiệp.
Và các quỹ đầu tư mạo hiểm đứng ở giữa.
Nếu chúng ta không thực sự.
Đổi mới và kết hợp với nhau chặt chẽ hơn.
Mạnh mẽ hơn như một số bạn đã nói.
Cái tính rủi ro.
Cái tính đồng hành cùng với.
Các doanh nghiệp start up.
Cái lượng vốn cho vay.
Không có những thích nghi.
Thì chắc chắn.
Là tương đối.
Nhiều ý tưởng tốt.
Nhiều công ty tốt.
Hoặc là sẽ bị thất bại.
Nhưng mà điều quan trọng là có thể không thất bại.
Nhưng họ cũng sẽ không cần quỹ đầu tư mạo hiểm.
Từ quỹ đầu tư Thiên Thần.
Và bằng các cách mà.
Gây quỹ mới bây giờ.
Và các nhà đầu tư mua cổ phần.
Họ hoàn toàn có thể.
Mở ra một hướng.
Mới và tôi muốn là cái sự thay đổi.
Để sao cho.
Bản thân mình là quỹ đầu tư.
Nhưng mà tăng cái vế.
Cùng đồng hành.
Cùng phát triển sản phẩm.
Và phát triển doanh nghiệp với các start up.
Cùng với đó là làn sóng.
Nhiều tập đoàn lớn của Việt Nam.
Đã quyết định thành lập các quỹ đầu tư.
Của riêng mình.
Đầu tư vào đổi mới sáng tạo ở Việt Nam sẽ bùng nổ.
Việt Nam sẽ thực sự là điểm đến.
Của đầu tư đổi mới sáng tạo.

Trên bản đồ khởi nghiệp thế giới.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra.
Làm sao để có thể thu hút?
Ngày càng nhiều hơn các khoản đầu tư.
Vào đổi mới sáng tạo tại Việt Nam.
Câu trả lời nằm ở việc chúng ta.
Sẽ khắc phục những hạn chế chủ quan.
Của chính các start.

Sinh thái của Việt Nam như thế nào?
Các nguyên nhân chủ quan.
Đến từ chính mặt hạn chế.
Của các start up Việt Nam.
Đầu tiên là chất lượng dự án khởi nghiệp khá thấp.
Chỉ khoảng từ 5 đến 10.
Các start up là có thể rót vốn.
Thứ hai là kiến thức và kinh nghiệm.
Của các nhà sáng lập còn non nớt.
Thứ ba là thiếu hụt các công cụ tài chính.
Cho đầu tư khởi nghiệp.
Và sự rời rạc thiếu liên kết.
Của hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam.
Sản phẩm của những startup đấy.
Có thể là do.
Cái mong muốn hoặc là hy vọng.
Hoặc là suy nghĩ của những cái người sáng lập.
Chứ không hẳn là.
Cái nhu cầu của thị trường.
Ngoài ra nữa thì có những startup xuất sắc.
Thế nhưng mà tư duy tầm nhìn quốc tế của các bạn.
Và cái khả năng để có thể.
Thuyết trình bằng tiếng Anh.
Để có thể show ra hết được những cái mà.
Điểm nổi bật của mình thì đấy cũng là một cái vấn đề.
Chia sẻ qua diễn đàn thì hiện nay.
Cơ hội dành cho các startup Việt Nam.
Tiếp cận các quỹ đầu tư mạo hiểm là rất lớn.
Nhất là thông điệp của chính phủ đưa ra.
Về cái sự hỗ trợ cũng như cái ủng hộ.
Cho các quỹ này đến với Việt Nam.
Phần còn lại thách thức cũng rất lớn.
Các cái chất lượng của các cái sản phẩm.
Các mô hình kinh doanh.
Rồi cải thiện cái kỹ năng.
Trong giao dịch, trong cái.
Chiến lược phát triển.
Cũng như phải tranh thủ nhiều cái tư vấn hỗ trợ.
Từ các chuyên gia thì chúng ta sẽ có được.
Cái tiếng nói chung và có một cái sức hấp dẫn.
Với các quỹ đầu tư mạo hiểm của quốc tế.
Một điểm khó khăn nữa.
Khiến các start up Việt.
Khó thuyết phục các nhà đầu tư rót vốn.
Đó là hạn chế về tư duy toàn cầu.
Trong khi đó đây lại là yếu tố.
Để nhiều tổ chức đánh giá.
Để cấp vốn cho các dự án của start up.
Một trong những điểm khó khăn.
Mà không chỉ các công ty khởi nghiệp Việt Nam.
Mà tất cả trong khu vực đều gặp phải.
Đó là làm thế nào.
Để tiếp cận thị trường khu vực.
Mặc dù đây là thử thách lớn.
Đối với Việt Nam, Thái Lan.
Nhưng đây cũng là một yếu tố quan trọng.
Các nhà đầu tư luôn muốn tìm những công ty.
Có thể tiếp cận nhiều thị trường.
Việc tham gia sân chơi toàn cầu.
Hoặc ở khu vực.
Sẽ là một cái thử thách.
Và tạo cho các start up Việt Nam.
Nâng cao cái năng lực.
Kể cả từ khả năng thuyết trình.
Khả năng ngoại ngữ.
Rồi khả năng bảo vệ.
Trước các đối thủ cạnh tranh.
Với những cái dự án của mình.
Thuyết phục được nhà đầu tư.
Tất cả những kỹ năng đó là vô cùng quan trọng.
Mà chỉ có thể trải nghiệm thực tiễn.
Để chúng ta mới có thể thu được những cái kiến thức.
Cũng như là những cái lời khuyên.
Từ chính các nhà đầu tư.
Và thậm chí từ chính những cái thất bại của mình.
Ngoài ra, các nhà đầu tư mạo hiểm nước ngoài.
Hy vọng thấy được môi trường khởi nghiệp lớn mạnh.
Với sự cân bằng giữa cạnh tranh và hợp tác.
Sự cân bằng này bảo đảm rằng.
Các start up nằm trên một trục phát triển đồng đều.
Và các tiêu chuẩn sản xuất đã được nâng lên.
Sự hiện diện của một cộng đồng start up.
Đang phát triển mạnh mẽ và bền vững.
Đóng vai trò thiết yếu.
Trong việc nâng cao tiêu chuẩn của các start up.
Trong nước cũng như thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị, với nguồn nhân lực dồi dào.
Nền kinh tế năng động.
Cộng đồng doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Đang phát triển mạnh mẽ cả về số lượng và chất lượng.
Việt Nam đang thu hút các nhà đầu tư.
Các định chế tài chính chuyên cung cấp vốn.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp trên thế giới.
Tuy nhiên, dòng vốn đầu tư cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Vẫn chưa được khơi thông thực sự.
Bởi những vướng mắc từ cơ chế hoạt động của các quỹ.
Cho tới sự thiếu kinh nghiệm của doanh nghiệp.
Trong việc huy động vốn.
Hệ sinh thái khởi nghiệp chưa đầy đủ.
Cần có giải pháp tháo gỡ để tạo điều kiện.
Cho những ý tưởng sáng tạo.
Có được những nguồn lực để thành hình.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.